Cũng trong ngày 4 tháng 1, Công an quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh cho biết đang điều tra vụ tai nạn giao thông.
Khiến cho ô tô lao vào nhà người dân trên đường Ung Văn Khiêm thuộc phường 25 quận Bình Thạnh.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 7 giờ 30 phút cùng ngày, chiếc ô tô 4 chỗ biển số 52P 58.
Do nữ tài xế lái từ trong hẻm ra đường Ung Văn Khiêm, quận Bình Thạnh.
Thì bất ngờ lao thẳng về phía trước, tông trúng hai người phụ nữ đi trên hai xe máy.
Chiếc ô tô sau đó hút vào nhà dân, làm vỡ bức tường và cánh cửa sắt.
Hai nạn nhân bị thương trong vụ việc được người dân đưa đi cấp cứu.
Tại hiện trường, một phần tường gạch của tiệm bán giày bị đổ sập.
Một cánh cửa sắt của nhà dân kế bên cũng bị xe hút ngã đổ.
Nhận tin báo, công an quận Bình Thạnh có mặt ghi nhận hiện trường.
Trích xuất camera để điều tra làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn và di dời các phương tiện.
Nguyên nhân bước đầu được xác định có thể do nữ tài xế đạp nhầm chân ga.